Sau khi báo chí thông tin về tình hình xăng A95 bị gián đoạn cung ứng trên thị trường Hà Nội.
Vừa qua, đoàn kiểm tra thị trường trong nước của Bộ Công Thương đã tổ chức thanh kiểm tra tình hình cung ứng xăng.
Tại các cửa hàng kinh doanh xăng dầu trên địa bàn thành phố.
Kiểm tra tại cửa hàng xăng dầu số 259 Giải Phóng thuộc hệ thống của Tổng công ty xăng dầu quân đội MIPEC.
Tình hình cung ứng xăng A95 và xăng E5 RON 92 vẫn diễn ra bình thường. Dù trước đó ít ngày, tại đây treo biển dừng bán xăng A95.
Xe cộ nó hỏng giữa đường trong ngày 25 nên là đội xe có báo về cái vấn đề trục trặc.
Tối 25 xe mới sửa xong, thì sang ngày 26 thì xe này xe bồn lại không được vào trong thành phố.
21 giờ ngày 26 thì ở trạm mới có xăng, mới nhập được xăng A95. Do vậy trong ngày 26 thì.
nhưng trạm vẫn duy trì
Cũng đã không có xăng 95 cung cấp nhưng trạm vẫn duy trì phục vụ khách hàng bằng xăng E5 để khẳng định là không.
Bao giờ tổng công ty ngắt nguồn xăng cho các trạm, bởi vì luôn luôn duy trì là đảm bảo 24 trên 24.
Tiếp tục kiểm tra đột xuất cửa hàng xăng dầu 436 Trần Khát Chân thuộc công ty cổ phần xăng dầu HFC.
Đoàn kiểm tra ghi nhận tình hình cung ứng xăng tại cửa hàng diễn ra thông suốt, không có việc dừng bán xăng A95.
Lãnh đạo Bộ Công Thương là Thứ trưởng Đỗ Thắng Hải đã ký một công văn hỏa tốc gửi Sở Công Thương của 63 tỉnh thành.
Đề nghị là phối hợp, đặc biệt là cơ quan quản lý thị trường của các địa phương, cục quản lý thị trường địa phương.
Cùng như với Sở Công Thương làm việc với cả các doanh nghiệp đóng trên địa bàn để kiểm tra kiểm soát cái việc cung cấp lưu thông hàng hóa, cái mặt hàng xăng dầu trên địa bàn.
Có tình hình nếu có biến động xảy ra, có những cái thông tin mà không đúng thì xử lý nghiêm và báo cáo về Bộ Công Thương.
Cũng có nhiều ý kiến cho rằng việc điều hành giá xăng bằng sử dụng quỹ bình ổn.
Với mức lớn khiến các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu gặp khó khăn.
Xong, theo vụ trưởng vụ thị trường trong nước Trần Duy Đông.
Nguyên tắc điều hành giá xăng dầu là đảm bảo tôn trọng nguyên tắc thị trường và có sự điều hành của nhà nước.
Hài hòa lợi ích của người dân, doanh nghiệp và nhà nước.
Đặc biệt trong khi điều hành thì bám sát các mục tiêu vĩ mô của nhà nước như đảm bảo chỉ số CPI.